Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc theo dõi trận đấu giữa đội tuyển Olympic Việt Nam gặp đội tuyển Olympic Syria.
Và ông rất vui khi chứng kiến chiến thắng của đội tuyển Olympic Việt Nam.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương gửi lời chúc mừng.
Huấn luyện viên trưởng Park Hang-seo và các cầu thủ Olympic Việt Nam.
Thủ tướng chúc toàn đội tuyển phát huy tinh thần để tiếp tục giành chiến thắng trong những trận đấu tới.